Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cho biết, các y bác sĩ khoa hồi sức tích cực của bệnh viện vừa cứu sống hai nữ sinh bị đuối nước khi đi học bơi.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 11, hai em Ngân và Kim Cương cùng nhau đến hồ bơi Ít Kiêu, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên mua vé và tập bơi.
Khi đang bơi, hai em bị đuối nước nên hoảng loạn, ôm chặt nhau vùng vẫy kêu cứu.
Hai nữ sinh nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, phù phổi cấp, tím tái toàn thân do ngạt nước.
Nếu không cấp cứu kịp thời, nguy cơ tử vong là rất cao.
Các bác sĩ của bệnh viện tiến hành đặt nội khí quản và cấp cứu tích cực cho hai bệnh nhân.
Sau 3 ngày điều trị tích cực, đến chiều nay ngày 5 tháng 11, hai bệnh nhân đã qua được cơn nguy kịch. Về nhà luôn hả?